khi thuyết phục người ta cắt một phần người ta cũng lo lắng người ta nói thôi cắt hết để cho nó an toàn

Là một cái khó khăn. Cái phương pháp này nó có tỷ lệ tái phát nó cao hơn, nó khoảng chừng một vài phần trăm, mà nó không đáng để cho mình mất cái thận.
Nếu mà có phát hiện tái phát thì mình mới còn can thiệp kịp thời, và ít nhất là mình sẽ giữ được cái thận.
Trong cái nhóm nghiên cứu bốn mươi mấy trường hợp thì nó chưa thấy tái phát.
Thậm chí có những bệnh nhân đã đi xuất ngoại bên Hoa Kỳ, người ta nói là ở bên Việt Nam đã làm đúng rồi.
Thì chúng tôi chỉ theo dõi bà thôi, không làm gì hết.
Khoa của tiến sĩ Pháp có khả năng phát triển về chuyên sâu rất là tốt.
Thì hiện nay chúng tôi huấn luyện phẫu thuật nội soi cho các bác sĩ trong nước cũng như là khu vực.
Nhiều bác sĩ đến đây để học từ Ấn Độ, Philippines, Singapore, Thái Lan.
Cuối tháng 9 vừa qua, đoàn bác sĩ Bệnh viện Bình Dân đã được mời đến Ấn Độ.
Trước sự chứng kiến của các chuyên gia các nước, đoàn bác sĩ đến từ Việt Nam.
Đã mổ thị phạm thành công.
4 trường hợp bằng những kỹ thuật mới và khó, trong đó có kỹ thuật cắt bướu bảo tồn thận.
Thì tôi có đại diện bệnh nhân có qua đó thì cũng có một cái kỹ thuật khống chế mạch máu.
Thì trước giờ là thế giới cũng chưa báo cáo, mà theo cái kiểu mà của mình là khống chế bằng sợi dây thun.
Nó vừa rẻ tiền mà nó vừa có thể điều khiển tích tắc.
Những đoàn nước ngoài sau khi mà thấy kỹ thuật này thì họ cảm thấy rất là thú vị.
Cũng mong muốn mai mốt cũng sẽ áp dụng cái kỹ thuật này.
Trong cái việc kiểm soát cuống thận trong phẫu thuật nội soi.
Thật ra thì đóng góp thì chẳng gì lớn lao.
Thì mình chỉ đóng góp một cái chút nhỏ thôi để cải thiện thêm cái tình trạng sức khỏe cho người bệnh thôi.